Theo số liệu mới nhất của Bộ Y tế, sáng nay cả nước đã ghi nhận gần 600 ca mắc mới COVID-19.
Nhiều nhất vẫn là thành phố Hồ Chí Minh với hơn 500 ca.
Thành phố đã bước sang ngày thứ hai thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng để truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Vâng, rõ ràng là dịch bệnh đang rất là nguy hiểm với biến chủng mới lây lan nhanh.
Rất cần sự chung tay, ý thức trách nhiệm, tự giác phòng dịch để cùng các cơ quan chức năng đẩy lùi dịch bệnh.
Tuy nhiên thì vẫn còn đó những cái ý thức lệch lạc chống đối lại công tác phòng chống dịch.
Và đây cũng là nội dung của chúng tôi đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Trong khi dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, cả nước đang đồng lòng chung sức chống dịch.
Thì vẫn còn đó những con sâu làm dầu nồi canh, chống đối công tác phòng chống dịch.
Như hai thanh niên Thao và Quý, trú tại xã Vạn Ninh, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Sau khi uống rượu say, rủ nhau đi tiếp tế đồ ăn cho chị gái đang cách ly tập trung.
Mặc dù lực lượng công an đã nhắc nhở, đề nghị đeo khẩu trang.
Song hai thanh niên đã chống đối, thậm chí là sử dụng vũ lực.
Hậu quả cho hành vi hổ báo này là hai thanh niên bị công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Hay như chị gái ở thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, không đeo khẩu trang.
Thông chốt đang phong tỏa, chống đối, cắn chảy máu tay công an.
Hổ báo không phải lúc, những người vô ý thức thế này cần phải xử thật nặng.
bây giờ vẫn có những người vô ý thức thế này
Nhiều người điên, nhận thức về kỷ cương, luật pháp quá thấp kém, cần xử lý thật nặng để răn đe.
Bao nhiêu bài học tương tự như vậy đã xảy ra nhưng không hề rút kinh nghiệm, đúng là ý thức quyết định hành vi.
Bên cạnh hành vi chống người thi hành công vụ.
Cư dân mạng còn kịch liệt lên án hành vi không khai báo y tế, coi đó là hành vi chống đối nguy hiểm.
Như ca mắc COVID-19 là nam bảo vệ khu công nghiệp Thăng Long tại huyện Đông Anh.
Mặc dù tiếp xúc với F0 tại Bắc Giang.
Nhưng không khai báo y tế, làm lây lan dịch bệnh, gây khó khăn cho công tác truy vết, khoanh vùng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi không hiểu họ đang nghĩ gì mà làm như vậy.
Tôi coi đó là hành động phá hoại công sức của đất nước trong chống dịch.
Tất cả lại vất vả truy vết, khoanh vùng ngày đêm chỉ vì một người làm hại bao nhiêu người.
Dịch bệnh ai cũng thấy lây lan ghê gớm và nguy hiểm.
Mọi phương tiện truyền thông ngày ngày tuyên truyền thông báo nhắc nhở.
Quy định đã rất tôn trọng quyền cá nhân.
Lấy tự giác là chính, thế nhưng vẫn có những con người ích kỷ, vô trách nhiệm với cộng đồng và xã hội.
Cư dân mạng cho rằng chống dịch COVID-19 chỉ thành công khi mọi người cùng chung sức đồng lòng.
Quan trọng là xác định được trách nhiệm của chính mình với gia đình, cộng đồng và xã hội.
Bởi suy cho cùng, thể hiện trách nhiệm cá nhân với xã hội cũng chính là thể hiện nhân cách của con người.
Thế mới biết nếu ý thức kém thì xã hội sẽ chịu tổn thất là rất lớn.
Hãy nhìn lại thành phố Hồ Chí Minh đang căng mình chống dịch như thế nào.
Nếu không giúp được gì thì làm ơn tự giác chấp hành quy định phòng chống dịch, đừng để xã hội phải gánh chịu.
Với những hành vi chống đối công tác phòng chống dịch mà chúng tôi mới đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.